Tham gia một sự kiện vui là đám cưới nhưng lại để xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát và hậu quả là một người chết.
ba người trọng thương là câu chuyện đáng buồn xảy ra tại một đám cưới trên địa bàn xã Liễn Sơn.
huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc. Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên đã bị công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ ngay sau đó.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 giờ ngày 12 tháng 7, tại một đám cưới ở xã Liễn Sơn, huyện Lập Thạch.
Lại Thế Dương, sinh năm 1997, ở xã Liễn Sơn, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng khoảng 30 thanh niên từ các thôn trong xã đến chơi và nhảy theo nhạc.
Đang nhảy, Dương phát hiện một thanh niên dùng điện thoại quay hình ảnh của nhóm thanh niên đang nhảy.
Nên rất bực tức dẫn đến mâu thuẫn. Quá trình xô xát, Dương rút dao bấm thủ sẵn trong người.
Đâm loạn xạ vào đám đông khiến Dương Quốc Tuấn, 22 tuổi, ở cùng xã tử vong và ba thanh niên khác bị trọng thương.
Sau khi gây án, Sương đã bỏ trốn. Tuy nhiên, ngay sáng hôm sau, Sương bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Lập Thạch bắt giữ.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc đang hoàn thiện hồ sơ, xử lý đối tượng theo đúng pháp luật.